Do làm ăn thua lỗ, đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, trú tại xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã đăng bài quảng cáo đổi tiền ngoại tệ nhằm lừa đảo chiếm đoạt hơn 100 triệu đồng của bị hại để tiêu xài cá nhân.
Ngày 22 tháng 3, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn.
Nhận được thông tin phản ánh của chị Đỗ Thị Ngân, chú tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Về việc bị một đối tượng sử dụng nick Zalo vận chuyển Trung Việt lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 100 triệu đồng.
Bằng hình thức đổi tiền ngoại tệ. Đơn vị đã nhanh chóng xác minh, bắt giữ được thủ phạm là Nguyễn Mạnh Cường.
Cường khai sau khi chiếm đoạt toàn bộ số tiền nói trên, đối tượng đã đi mua nhẫn vàng tặng bạn gái và tham gia đánh bạc online.